Thời tiết khu vực Hà Nội trong những ngày nghỉ Tết Dương lịch năm nay trở nên vô cùng lạnh giá.
Bắt đầu từ đêm ngày 29 tháng 12, trời có mưa và nhiệt độ giảm mạnh đến sáng ngày 30 tháng 12.
Có nơi chỉ còn 8 chín độ C.
Thế nhưng dưới tiết trời băng giá, tại khu phố đi bộ quanh Hồ Gươm, nhiều hoạt động vui chơi giải trí vẫn diễn ra.
Dưới thời tiết 8 độ, nhiều người dân Hà Nội vẫn ra đường với các hoạt động như đi bộ, chạy bộ để rèn luyện, nâng cao sức khỏe.
Trên phố Đinh Tiên Hoàng sáng nay, một hoạt động thể thao tự nguyện, đó là chạy marathon với cự ly 42 km đã thu hút hàng chục người tham gia. Thực ra chiến thắng bản thân mình là chính. Vì mình đã đồng ý chạy, mình đã quyết tâm tham gia rồi thì mình quyết tâm tham gia đến cuối. Nó có những cái là chinh phục thời tiết, chinh phục bản thân là chính. Với cái gió lạnh này nhưng mà mình cũng cảm thấy như là mình cũng như là không thấy lạnh nữa, thấy ấm thêm. Và cũng rất là vui khi mà các anh đã tham gia các hoạt động thể thao như thế này.
Còn đối với những người dân miền Nam lần đầu ra thăm Hà Nội vào mùa đông, ngày hôm nay có thật nhiều kỷ niệm.
Cảm giác mà lạnh giá ngoài Hà Nội này thật sự là ở trong Sài Gòn không thể nào mà biết được cái cảm giác này. Mặc dù giá lạnh, nhiều người vẫn ra đường vui chơi trong dịp nghỉ Tết dương lịch.
Các hoạt động vui chơi giải trí như vẽ tranh, biểu diễn ca nhạc hay chỉ đơn giản là chụp ảnh.
Tại Hồ Gươm ngày giá rét cũng được không ít người quan tâm hưởng ứng.